Công an huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình vừa làm rõ và bắt ba đối tượng gồm Bùi Minh Đức, Bùi Ngọc Tuân, Bùi Văn Thái cùng trú tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 23 tháng 8 năm 2015, gia đình ông Nguyễn Văn Lâm ở xã Xuất Hóa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình phát hiện bị kẻ gian đột nhập, trộm cắp nhiều tài sản gồm tiền, vàng, bạc và đồ trang sức có tổng trị giá khoảng gần 50 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Lạc Sơn đã phối hợp với các lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường, đồng thời triển khai lực lượng. Đến ngày 25 tháng 8 đã xác định được các đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Lực lượng công an huyện Lạc Sơn đã thu hồi được toàn bộ tài sản, trả lại cho gia đình ông Nguyễn Văn Lâm.